Có mối quan hệ đặc biệt mật thiết với bệnh béo phì.
Bệnh gây suy giảm chất lượng cuộc sống, làm suy giảm hiệu suất công việc.
Chứng ngưng thở khi ngủ cũng là yếu tố nguy cơ của bệnh tim mạch.
Bệnh chuyển hóa và ung thư theo một số nghiên cứu.
Vậy đâu là phương pháp hiệu quả để chữa ngưng thở khi ngủ?
Chuyên gia của Bệnh viện Đa khoa Tâm Anh sẽ chia sẻ cụ thể trong chuyên mục Sức khỏe 365 ngày hôm nay. Mời quý vị và các bạn cùng theo dõi. Rất vui được gặp lại bác sĩ trong chương trình Sức khỏe 365 ngày hôm nay. Thưa bác sĩ ạ, bác sĩ có thể giải thích một cách cụ thể hơn ngưng thở khi ngủ là gì và chúng ta sẽ nhận biết